Trong hệ thống y tế, y tế cơ sở đóng vai trò quan trọng trong thực hiện mục tiêu bao phủ sức khỏe toàn dân, do đây là tuyến y tế gần dân nhất.
Mục tiêu của ngành y tế là đến năm 2023, y tế cơ sở phải đóng vai trò chính trong việc chăm sóc sức khỏe cho người dân một cách liên tục và toàn diện.
Với hơn 11.000 trạm y tế xã phường thị trấn trên cả nước, mạng lưới y tế cơ sở được kỳ vọng là tuyến đầu vững chắc.
Mắt xích đầu tiên và quan trọng trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Tuy nhiên, hoạt động của mạng lưới y tế cơ sở còn nhiều bất cập chưa được giải quyết.
Với hạ tầng chưa bảo đảm phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh của người dân.
Dẫn đến chưa phát huy tối đa được vai trò, vị trí là trạm gác cổng cho hệ thống y tế.
Trung tâm Y tế huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam được xây dựng từ năm 1997.
Trải qua 37 năm, nơi này đã xuống cấp trầm trọng, khả năng đáp ứng kém, trang thiết bị và hệ thống vệ sinh liên tục hỏng hóc.
Dù đã được sửa chữa nhiều lần nhưng đa phần là chắp vá, không thể xử lý triệt để.
Gây khó khăn đối với cán bộ y tế cũng như người bệnh đến khám và chữa bệnh.
Nó quá cũ rồi, nó không phù hợp với cái điều kiện bây giờ, đặc biệt là theo các cái thông tư quy định của Bộ Xây dựng, Bộ Khoa học Công nghệ thì nó không phù hợp nữa.
Với công trình này thì không nên sửa chữa, chỉ có bỏ đấy để xây mới, một khu mới vì để đáp ứng theo các quy định bây giờ.
Với trung tâm y tế tuyến huyện từ tuyến 3, đấy, tuyến 3 thôi là cũng là không đảm bảo. Đấy, chính vì vậy cho nên là tôi rất muốn là khu nhà mới này.
Mặc dù đang phục vụ như vậy thì tôi rất muốn tới đây là đầu tư là xây mới chứ không sử dụng là cái nhà cũ này được.
Lãnh đạo Trung tâm Y tế huyện Bình Lục đã đề xuất tỉnh Hà Nam về việc xây dựng cơ.

Phù hợp hơn với hoạt động chuyên môn và nhu cầu của người dân.
Năm 2023, tòa nhà mới được xây dựng với 4 tầng, buồng phòng khang trang, thế nhưng bên trong hoàn toàn trống rỗng.
Khi xây dựng khu nhà mới này để phục vụ cho thận nhân tạo thì là cũng phải đưa vào để trong đó phải đầu tư trang thiết bị máy móc.
Và hệ thống đó để phục vụ thận nhân tạo.
Nhưng mà theo quy định thì là các nhà quản lý mà xây dựng đấy nói là đây là nguồn vốn này để chỉ phục vụ cho cơ sở hạ tầng thôi.
Thế còn toàn bộ.
Trang thiết bị thì lại là không có trong nằm thủy điện đó.
Ở những địa phương như huyện Bình Lục, khi chương trình xây dựng nông thôn mới được triển khai rộng rãi.
Thì những trạm y tế cấp xã đã tương đối đáp ứng được yêu cầu sử dụng.
Còn với hiện trạng ở trạm y tế cấp huyện, điều đó vẫn nằm ở một tương lai xa.
Khi mà cái cũ đã quá cũ, còn cái mới chưa thể đi vào hoạt động.
Còn đây là một trạm y tế thuộc thành phố Hưng Yên, một cơ sở khang trang, rộng rãi.
Thành phố Hưng Yên phân bổ 15 trạm y tế cấp phường, trong đó có 5 trạm đã triển khai khám bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, do các trạm y tế cơ sở còn có vị trí quá gần với bệnh viện tỉnh.
Chỉ cách khoảng 5 đến 10 phút đi xe nên những cơ sở này thường xuyên trong tình trạng vắng vẻ.
Những trang thiết bị dành để khám cho phụ nữ mang thai này hoàn toàn là đồ mới.
Chưa từng qua sử dụng và chưa biết khi nào mới được sử dụng.
Khi Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Hưng Yên chỉ nằm cách đó.
Hai con đường.
Bệnh nhân đến khám thì rất là thưa thớt và có những cái trạm ấy thì có tháng là gần như không phát sinh bệnh nhân đến khám chữa bệnh. Những trạm y tế ở Hưng Yên, ở Bình Lục là nỗ lực rất lớn của ngành y tế và các địa phương.
Nhưng cho tới nay chưa đạt hiệu quả như mong muốn.
Nguyên nhân xuất phát từ nhiều lý do.
Ở một cái địa phương mà thuộc địa bàn thành phố như thế này.
Thì các cơ sở khám chữa bệnh tuyến trên tập trung rất đông.
Và cái thứ hai là cái chính sách thông tuyến.
Thì bệnh nhân có thể lựa chọn các cơ sở khám chữa bệnh phù hợp và có điều kiện tốt hơn.
Cái thứ ba thì phải nói là cái cơ sở vật chất, trang thiết bị của các trạm y tế.
Thì nếu mà đáp ứng được nhu cầu của bệnh nhân thì phải khẳng định là chưa.
Ở thành phố Hưng Yên, câu chuyện nằm ở vị trí địa lý.
Còn ở huyện Bình Lục thì nút thắt lại đến từ cơ chế đầu tư.
Với số vốn được cấp chỉ.
Bằng 1/10 so với dự toán chi phí xây dựng.
Trạm y tế huyện Bình Lục có thêm một tòa nhà mới.
Nhưng chỉ có xác nhà chứ không có trang thiết bị.
Đồng nghĩa với việc tòa nhà tiếp tục phải nằm đợi ngân sách để có thể đi vào hoạt động.
Với cái mục tiêu của ban giám đốc đã đưa ra đấy.
Để xây khu mới này để mở rộng học viện chuyên môn ấy.
Thì những cái trang thiết bị mà tương xứng với nó thì không được đầu tư để phục vụ cơ sở hạ tầng đó.
Vì trong đó là không nằm trong cái chương trình mà mua trang thiết bị trong cái gói đó.
Cái này thì thực tế ra cái này là phụ thuộc vào của huyện, của tỉnh.
Mà chúng tôi đã xây dựng kế hoạch, đã làm tờ trình.
Gửi sang thì cái này thì chưa biết là đầu tư thế nào thì chúng tôi cũng chưa được nắm được.
Tuy còn những khó khăn chưa được giải quyết.
Đây vẫn là hai trong số những địa phương hiếm hoi chú trọng phát triển về hạ tầng y tế cơ sở.
Ở nhiều nơi, y tế cơ sở còn đang bị ngó lơ, chưa nhận được sự chú ý đúng mức.
Trạm y tế xã Vũ Hòa, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Đã hoạt động 28 năm, cơ sở vật chất đã xuống cấp dù nhiều lần tu sửa.
Trạm y tế Phú Hòa thì nó có hai dãy nhà.
Một dãy nhà trên, tức là dãy nhà điều trị đấy, tuy rằng là đủ phòng.
dãy nhà trên nó có sáu phòng nhưng mà được xây dựng từ năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Hiện tại bây giờ là những cái dãy nhà đấy là các phòng là cũng đã bị xuống cấp.
Đã bị dột rồi, dột nát rồi.
Mưa là thấm mà cũng chống thấm, ủy ban đầu tư sửa chữa cũng rất là nhiều lần rồi.
Nhưng mà cũng không được.
Trên thực tế.
Để có thể đầu tư xây dựng hạ tầng một cách toàn diện gặp rất nhiều khó khăn.
Phần lớn do không thống nhất trong cơ chế quản lý dẫn đến khó đầu tư đồng bộ.

ban hành kế hoạch triển khai thực hiện chỉ thị số hai mươi năm ngày hai mươi năm tháng mười năm hai nghìn hai mươi ba của ban bí thư
Và tôi nhớ rằng là Bộ trưởng Y tế cũng nhiều lần có công văn yêu cầu là thực hiện thống.

Nâng cao chất lượng hoạt động của y tế cơ sở. Chỉ thị yêu cầu nâng cao hiệu quả quản lý, tăng cường đầu tư.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực cho y tế cơ sở.
Trên cơ sở giao nhiệm vụ quản lý cho các ủy ban nhân dân cấp huyện.
Trước đó, Quốc hội cũng ban hành nghị quyết số 99 nhằm nâng cao năng lực của hệ thống y tế cơ sở.
Công tác y tế cơ sở chỉ có thể làm tốt khi mà có sự phối hợp chặt chẽ của Bộ Y tế và các địa phương.
Và trong đó thì vai trò chính của Bộ Y tế chủ yếu đó là việc.
Thứ nhất là hỗ trợ việc tạo ra các cửa mở chính sách.
Nhằm để mà củng cố, hoàn thiện và phát triển y tế cơ sở.
Thứ hai là việc mà ban hành, xây dựng các chương trình hướng dẫn về chuyên môn kỹ thuật đối với công tác y tế cơ sở.
Thứ ba là huy động thêm các nguồn lực về tài chính, về kỹ thuật để bổ sung cho các địa phương.
Đặc biệt là với những địa phương khó khăn để mà thực hiện các hoạt động củng cố, hoàn thiện và phát triển y tế cơ sở.
Và đặc biệt nhấn mạnh những cái điểm quan trọng.
Thứ nhất đó là công tác chỉ đạo lãnh đạo.
Và thứ hai là công tác mà lồng ghép những cái chỉ tiêu của y tế cơ sở vào trong cái chỉ tiêu sức khỏe.
Trong báo cáo trong chiến lược và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của địa phương hàng năm, 5 năm và 10 năm.
Và thứ ba là công tác kiểm tra, giám sát.
Thứ tư là cái việc mà xây dựng và triển khai các kế hoạch.
Củng cố, hoàn thiện và phát triển y tế cơ sở.
Thứ năm là cái việc mà tập trung huy động cái nguồn lực cho cái công tác y tế cơ sở.
Và cái nguồn lực này phải đảm bảo là đầy đủ.
Thứ sáu là cái việc mà phối hợp liên ngành.
Thì làm sao mà có thể huy động được cái sự tham gia tích cực của cộng đồng dân cư vào cái công tác y tế cơ sở.
Để nâng cao chất lượng hệ thống y tế cơ sở.
Nhiều kế hoạch đã được triển khai đồng bộ.
Trong đó có sự phối hợp từ cấp.
Trung ương đến địa phương và sự đồng lòng đón nhận của cộng đồng dân cư.
Trong thời gian qua cũng như là hiện nay.
Bộ Y tế hết sức nỗ lực, tích cực để tìm kiếm các nguồn đầu tư.
Từ các dự án vốn vay của World Bank, ADB cho 29 tỉnh thuộc vùng khó khăn.
Và đặc biệt gần đây thì có ba cái chương trình mục tiêu quốc gia.
Giảm nghèo bền vững, nông thôn mới và phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Và sau.
Dịch Covid thì có chương trình phục hồi kinh tế.
Và đặc biệt là các dự án vốn vay viện trợ không hoàn lại.
Từ các tổ chức UN như là WHO, UNFPA, UNICEF.
Đây là những cái nguồn lực mà chúng tôi xác định là hết sức quan trọng.
Để hỗ trợ và nâng cấp đầu tư cho mạng lưới y tế cơ sở, y tế dự phòng.
Và bên cạnh đó thì Bộ Y tế cũng hết sức nỗ lực.
Trong vấn đề hỗ trợ hợp tác kỹ thuật.
Tìm kiếm những cái hỗ trợ kỹ thuật về các nội dung.
Chăm sóc sức khỏe ban đầu, những cái mô hình mà có thể thấy là có hiệu quả.
Như là cái mô hình sàng lọc và quản lý bệnh không lây nhiễm.
Tại cộng đồng mà phối hợp với Novartis.
Các trạm y tế cơ sở là tuyến y tế gần dân nhất.
Đội ngũ y bác sĩ có thể hiểu rõ về môi trường.
Văn hóa, tập tục sinh hoạt của người dân địa phương.
Điều này tạo thuận lợi trong công tác chăm sóc sức khỏe và dự phòng bệnh.
Việc đầu tư cho hạ tầng y tế cơ sở.
Sẽ giúp giảm áp lực cho các bệnh viện tuyến trên.
Và quan trọng hơn cả là tiết kiệm thời gian, chi phí cho người dân.
Để hệ thống y tế cơ sở hoạt động hiệu quả và đúng mục đích.
Việc hoàn thiện cơ chế chính sách và đầu tư đồng bộ hạ tầng.
Là vấn đề quan trọng hướng tới mục tiêu.
Người dân sẽ khám chữa bệnh tại tuyến y tế cơ sở.
Theo bảng xếp hạng toàn cầu của nhiều tổ chức quốc tế.
Singapore được xếp hạng là một trong 10 quốc gia.
Có hệ thống hạ tầng y tế tốt nhất thế giới.
Điều này không những góp phần bảo đảm nhu cầu chăm sóc sức khỏe của người dân.
Mà còn thúc đẩy kích cầu du lịch y tế của nước này.
Singapore hiện có 18 bệnh viện công lập và tư nhân với trên 12.000 giường bệnh.
Có khoảng 13.000 bác sĩ và 40.000 điều dưỡng.
Tại đảo quốc Sư Tử, hạ tầng y tế chia thành các cụm y tế.
Mỗi cụm bao gồm các bệnh viện đa khoa, chuyên khoa.
Các bệnh viện cộng đồng và các phòng khám đa khoa.
Việc chia các cơ sở khám chữa bệnh công lập thành cụm y tế.
Nhằm tăng cường hiệu quả quản lý và điều hành các cơ sở y tế trong từng khu vực.
Mỗi cụm y tế có một quản lý độc lập, giúp tăng cường sự linh hoạt.
Và khả năng đáp ứng nhu cầu đối với các vấn đề y tế cục bộ.
Đồng thời tối ưu hóa tài nguyên, tạo điều kiện cho việc đào tạo và phát triển nhân lực.
Và các hoạt động nghiên cứu trong phát triển y tế.
Ban đầu người bệnh sẽ đến các phòng khám đa khoa với các loại hình dịch vụ toàn diện.
Khám và điều trị ngoại trú, khám sức khỏe, sàng lọc bệnh.
Tuyên truyền giáo dục kiến thức về sức khỏe tiêm chủng.
Hoạt động của loại hình phòng khám này có chung một nguyên tắc là một điểm dừng.
Nghĩa là mọi nhu cầu như xét nghiệm, chẩn đoán, mua thuốc.
Sẽ được thực hiện tại duy nhất một cơ sở y tế.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe của Singapore.
Cũng đều tham gia đầu tư vào các cơ sở y tế như phòng khám và bệnh viện.
Dưới hình thức liên doanh hoặc là sở hữu duy nhất.
Dự báo chính phủ Singapore cũng sẽ đầu tư cho hạ tầng y tế.
Lên tới 43 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Chi tiêu chăm sóc sức khỏe, bao gồm cả chi tiêu y tế công và tư nhân, chiếm.